Thưa quý vị và các bạn, dự án nhổn ga Hà Nội đã ký hợp đồng được 7 trên 9 gói thầu xây lắp thiết bị chính của dự án.
Đối với các gói thầu xây lắp, nhà thầu đã thi công được 30 đến 58% khối lượng công việc.
Tuy nhiên, một số gói thầu đang gặp khó khăn về tài chính do vướng mắc về trần giải ngân vốn ODA.
Một trong những gói thầu đang gặp khó khăn đó là gói thầu số 6 về mua sắm đầu máy toa xe và hệ thống cơ điện.
Và gói thầu số 9 về hệ thống thẻ vé chưa được triển khai.
Đến nay, lũy kế giải ngân ODA cho dự án đạt trên 113 triệu trên 899 triệu euro.
Theo đại diện nhà tài trợ ADB, để bảo đảm tiến độ dự án, cần đẩy nhanh giải phóng mặt bằng.
Di rời công trình nổi ngầm và quan trọng là cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của thành phố và các sở ngành.
Đặc biệt, ADB đề xuất Chính phủ Việt Nam ưu tiên vốn, bảo đảm chi trả đầy đủ cho các nhà thầu.
Bên cạnh đó, ADB cũng đề nghị.
Nhân dân thành phố Hà Nội bảo đảm các nguồn lực tài chính cho dự án.
Giải quyết tình trạng trên, từ đầu năm 2016, thành phố đã thay thế trưởng ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội.
bằng người có năng lực kinh nghiệm trong việc quản lý các dự án giao thông.
Thành phố cũng đã giao Ủy ban nhân dân các quận huyện có dự án metro đi qua thành lập các ban giải phóng mặt bằng.
Thống nhất không cần giải phóng hết mặt bằng mới thi công mà thực hiện song song.